Bốn năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã tuyên phạt đối tượng Đinh Quốc Tuấn.
Trú tại thành phố Quy Nhơn về tội giết người.
Và đáng chú ý trong vụ án này, Tuấn không hề có mâu thuẫn thế nhưng lại đứng ra dàn xếp.
Để các bên đánh chém lẫn nhau.
Xuất phát từ mâu thuẫn giữa Trần Quốc Đạt và Nguyễn Anh Quốc cùng chú tại thành phố Quy Nhơn.
Vào tối ngày 8 tháng 3 năm 2020, Tuấn đã dàn xếp cho Quốc và Đạt sử dụng hung khí để chém nhau.
Vụ việc khiến Đạt bị thương tích 7% và một người bạn của Đạt vào can ngăn cũng bị chém tử vong.
Ngay sau đó Tuấn bỏ trốn khỏi địa phương cho đến ngày 8 tháng 9 năm 2021 bị bắt giữ theo lệnh truy nã.
Trong vụ án này, Nguyễn Anh Quốc phải nhận bản án 18 năm tù về tội giết người.
Đi hát karaoke thế nhưng lại không mang tiền.
Sau đó hai anh em ruột là Lê Phạm Thái Toàn và Lê Phạm Thái Tuấn.
Ở thị xã.
Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã đem tài sản đi cầm cố rồi lại dùng dao chém người để cướp lại tài sản.
Cả hai vừa bị khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 13 tháng 5 trên địa bàn phường Cái Vồn.
Sau khi cầm cố điện thoại vì không đủ tiền thanh toán, Toàn và Tuấn ra về.
Tuy nhiên sau đó hai đối tượng trở lại quán karaoke dùng dao và cây gỗ thủ sẵn trong người.
Để chém đánh nhiều nhát vào đầu và tay của nhân viên trong quán khiến nạn nhân bị thương.
Sau đó lấy ba điện thoại di động rồi bỏ về.
Theo hồ sơ, Toàn có một tiền án vừa chấp hành xong vào cuối tháng 4 năm 2022, nay lại tiếp tục phạm tội.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến liên tỉnh vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Bắt giữ 22 đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh trong thời gian 5 tháng số tiền đánh bạc lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng trong đường dây trú tại các tỉnh Nghệ An, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đường dây hoạt động từ cuối tháng 12 năm 2021 đến cuối tháng 5 năm 2022 do Phan Minh Hoàng ở Bà Rịa Vũng Tàu cầm đầu.
Đặng Hùng Dũng ở thành phố Vinh làm đại lý cấp dưới, cung cấp cho tài khoản của các con bạc trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính bảng, 25 điện thoại di động, 7 thẻ ATM.
Đồng thời phong tỏa ba tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch.
Tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang 6 đối tượng, thu giữ tăng vật gần 165 triệu đồng.
Sáu đối tượng đều ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngoài gần 165 triệu đồng, cơ quan công an còn thu giữ 5 điện thoại di động và các tăng vật khác phục vụ việc đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Đó là Nguyễn Nhất Lâm và Lê Minh Tân cùng chú tại Hà Nội.
Lâm và Tân đã mở các tài khoản ngân hàng để cho các đối tượng thuê chuyển tiền có liên quan đến hoạt động phạm tội.
Mỗi lần nhận công từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Trong một vụ việc, hai đối tượng đã dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt 700 triệu đồng của người thuê.
Vào ngày 16 tháng 6, cả hai bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Công an tỉnh Lạng Sơn khuyến cáo người dân không nên mua bán, cho thuê mượn tài khoản ngân hàng.
Sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro hoặc tiếp tay cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK.
ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn mười chín

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng đồng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể ở Trung ương và lãnh đạo các địa phương.
đây là hội nghị quan trọng diễn ra vào thời điểm toàn đảng hazards

Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã báo cáo đầy đủ các nội dung cơ bản nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, Bộ Chính trị xác định rõ hai mục tiêu tổng quát, bốn mục tiêu cụ thể.
Trên cơ sở đó đề ra 7 nhóm nhiệm vụ, giải pháp đồng bộ để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12.
Cụ thể là tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, sự giám sát của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao hiệu quả công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, bảo đảm biên chế, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, đổi mới công tác tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy.
Tăng cường tổng kết thực tiễn, phát triển lý luận về công an nhân dân, xây dựng hoàn thiện pháp luật.
Cơ chế hoạt động, phối hợp của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo tiềm lực cơ sở vật chất, trang bị hiện đại, đồng bộ.
Đẩy mạnh việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, tăng cường công tác đối ngoại.
hợp tác quốc tế phù hợp với nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và bối cảnh tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gợi mở ba câu hỏi.
Vì sao vào lúc này Bộ Chính trị lại phải bàn và ra nghị quyết số 12?
Những nội dung cơ bản, cốt lõi trong nghị quyết lần này là gì?
Chúng ta phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện có hiệu quả những yêu cầu?
Nhiệm vụ mà nghị quyết của Bộ Chính trị đề ra.
Về câu hỏi thứ nhất, Tổng Bí thư khẳng định lực lượng công an là nòng cốt trong việc bảo vệ.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Điều đó không phải tự nhiên, ngẫu nhiên mà có, mà đó là do sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó có công lao đóng góp rất to lớn của lực lượng công an nhân dân. Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, các đồng chí cũng đã chấp hành nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, tổ chức đồng bộ, có hiệu quả các mặt công tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tư pháp và Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tra Chính phủ, kiểm toán nhà nước đánh đúng, đánh trúng nhiều tổ chức và cá nhân phạm tội.
Tạo sức cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân, giữ vững ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước.
Sau khi chỉ rõ một số hạn chế.
Bất cập trong.
Công tác xây dựng lực lượng, tổ chức bộ máy và hoạt động của lực lượng công an.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Để thực hiện tốt hơn nữa vai trò, nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải luôn cảnh giác.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, nỗ lực phấn đấu không ngừng.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, thực hiện và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chính vì vậy, Bộ Chính trị khóa 13 đã quyết định ban hành nghị quyết số 12 về vấn đề đặc biệt quan trọng này.
Đây cũng là việc làm hết sức có ý nghĩa.
Thể hiện sự quan tâm sâu sắc và niềm tin tưởng tuyệt đối của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Trả lời câu hỏi thứ hai về những nội dung cốt lõi trong nghị quyết của Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Về quan điểm và tư tưởng chỉ đạo, Bộ Chính trị nhấn mạnh.
Bất luận trong hoàn cảnh, điều kiện nào cũng phải luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt đối với công an nhân dân.
Đây là yêu cầu khách quan, tất yếu của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Ở đâu có tổ chức và hoạt động của công an thì ở đó phải có sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Đây là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu, có tính nguyên tắc và cũng là lý do tồn tại của lực lượng công an.
Nghị quyết tiếp tục khẳng định Công an nhân dân là lá chắn và thanh bảo kiếm bảo vệ nhân dân.
Bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là yêu cầu cấp thiết, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là lực lượng vũ trang nhân dân sắc bén, mang bản chất của giai cấp công nhân.
Tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Mang tính nhân dân và tính dân tộc sâu sắc.
Có hệ thống tổ chức tập trung, thống nhất.
Chuyên sâu, xuyên suốt, tinh, gọn, mạnh.
Có đội ngũ cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ, pháp chế kỷ luật kỷ cương nghiêm minh.
Và được tiềm lực, phải có tiềm lực hậu cần kỹ thuật hiện đại.
Giải đáp câu hỏi thứ ba về việc phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện có kết quả nghị quyết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh cần tiếp tục nhận thức đầy đủ và sâu sắc mục đích.
Yêu cầu, ý nghĩa, tầm quan trọng.
Và nội dung của nghị quyết. Đây là trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị.
Chứ không phải nhiệm vụ riêng của lực lượng công an.
Nhưng lực lượng công an phải là nòng cốt, đồng thời phải nhận thức thật đúng.
và tăng cường quan hệ gắn bó giữa công an với các ngành các cấp.
Các tổ chức, đoàn thể và nhân dân trong thực thi nhiệm vụ.
Cùng với đó, chú trọng xây dựng lực lượng công an có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện.
Để nêu cao ý chí chiến đấu, thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện.
Theo 6 điều Bác Hồ đã dạy lực lượng công an nhân dân.
Phải coi đây là việc làm thường xuyên, rất hệ trọng.
Trở thành tiềm thức trong trái tim khối óc và hành động thực tế.
Trong công tác chiến đấu hàng ngày của mình.
Luôn luôn giữ mình cho thật trong sạch, thật vững vàng.
Không bị sa.
Ngã trước bất cứ sự mua chuộc lôi kéo nào.
Của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Không bị cám dỗ bởi những danh lợi tầm thường.
Không lợi dụng cương vị công tác của mình.
Để làm những việc ti tiện, đớn hèn.
Làm phương hại đến lợi ích chung của Đảng, nhà nước.
Và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Có như thế mới bảo vệ được uy tín.
Danh dự thiêng liêng.
Và phát huy được truyền thống anh hùng.
Cách mạng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư yêu cầu tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy.
Đảm bảo biên chế, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Theo phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở, đặc biệt chăm lo công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của các tổ chức Đảng trong lực lượng Công an Nhân dân. Tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, giữ vững và tăng.
Cường kỷ luật kỷ cương, đoàn kết nội bộ, đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát, kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ.
tổng bí thư yêu cầu tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy
Phù hợp với chức năng nhiệm vụ của các đơn vị.
Của trong lực lượng công an.
Để lực lượng Công an Nhân dân thật sự liêm chính.
Thật sự trong sạch, thật sự vững mạnh.
Không được, tôi nói tuyệt đối không được cậy quyền cậy thế.
Lợi dụng cương vị và nghiệp vụ để công tác.
Để làm những cái điều bất chính.
Tổng Bí thư chỉ đạo ngay sau hội nghị này.
Căn cứ vào nghị quyết của Bộ Chính trị.
Từng cơ quan tổ chức đảng, tổ chức quán triệt.
Xây dựng chương trình, kế hoạch để thực hiện thật tốt.
nghị quyết ở cơ quan, đơn vị, địa phương mình.
Đảng ủy Công an Trung ương đẩy mạnh tuyên truyền.
Có kế hoạch, lộ trình, bước đi vững chắc, phù hợp.
Để triển khai nghị quyết một cách bài bản.
Chặt chẽ, khoa học, hiệu quả.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân có đủ sức mạnh.
Tiềm lực, khả năng phục vụ có hiệu quả các mục tiêu.
Nhiệm vụ cách mạng của đất nước trong giai đoạn mới. Lực lượng công an nhân dân anh hùng của chúng ta đã đổi mới rồi, nỗ lực phấn đấu rồi, càng phải phấn đấu nỗ lực đổi mới, phấn đấu mạnh hơn nữa, thực hiện.
đảng quý công an trung ương đẩy mạnh tuyên truyền
có kế hoạch lộ trình bước đi vững chắc phù hợp